Thưa quý vị và các bạn, mới đây đề xuất hợp nhất 5 đoàn thể gồm Liên đoàn Lao động, Hội Phụ nữ, Hội Nông dân, Hội Cựu chiến binh, Đoàn Thanh niên và Mặt trận Tổ quốc Việt Nam của Ban Tổ chức Trung ương đã thu hút sự quan tâm của dư luận.
xin chân trọng cảm ơn các vị khách mời đã tham gia chương trình bàn tròn của chủ đề nhân dân hôm nay
Thưa quý vị, trước khi bắt đầu cuộc trao đổi, chúng tôi xin mời quý vị cùng theo dõi nội dung những đề xuất của Ban Tổ chức Trung ương để đổi mới tổ chức và hoạt động của Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội.
Mới đây, Ban Tổ chức Trung ương đã nêu lên 4 phương án được đề xuất trong đề tài nghiên cứu, đổi mới mô hình tổ chức và phương thức hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các đoàn thể chính trị xã hội.
Phương án 1, giữ nguyên mô hình tổ chức hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các đoàn thể chính trị xã hội hiện nay. Tuy nhiên, có lộ trình từng bước thực hiện cơ chế tự chủ về tài chính và tổ chức, nhà nước có giao kinh phí căn cứ vào nhiệm vụ thực hiện.
Phương án 2, nhất thể hóa chức danh Chủ tịch Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội và thành lập cơ quan chuyên trách tham mưu giúp việc chung cho Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội.
Trước mắt thực hiện ở cấp tỉnh, cấp huyện với tên gọi thống nhất là khối Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội, trên cơ sở cơ cấu lại cơ quan tham mưu giúp việc của Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội hiện nay.
Phương án 3, hợp nhất 5 đoàn thể chính trị xã hội thành các ban của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, trước mắt thực hiện thí điểm ở cấp huyện và xã. 5.
Tổ chức chính trị xã hội được đề xuất gồm Hội Phụ nữ, Đoàn Thanh niên, Liên đoàn Lao động, Hội Nông dân, Hội Cựu chiến binh.
Phương án 4, hợp nhất Ban Dân vận và Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trong 4 phương án trên, phương án số 3 hợp nhất 5 đoàn thể chính trị xã hội gồm Hội Phụ nữ, Đoàn Thanh niên, Liên đoàn Lao động, Hội Nông dân, Hội Cựu chiến binh thành các ban của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thu hút sự quan tâm của dư luận.
Sở dĩ phương án này được quan tâm bởi sau khi hợp nhất 5 đoàn thể chính trị xã hội này sẽ góp phần thu gọn bộ máy, qua đó giảm được ngân sách từ địa phương đến trung ương.
Theo ông Mai Văn Chính, Phó trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Trong 30 năm đổi mới, mô hình tổ chức và phương thức hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam bên cạnh những thành tích ưu điểm còn bộc lộ nhiều hạn chế yếu kém bất cập.
Cơ cấu tổ chức bộ máy còn cồng kềnh, bất hợp lý, kém hiệu quả.
Trên một số lĩnh vực chức năng nhiệm vụ chưa được tách bạch rõ ràng.
Do đó, cần tiếp tục đổi mới, hoàn thiện mô hình tổ chức và phương thức hoạt động cho phù hợp với nhiệm vụ chính trị giai đoạn mới.
Thưa các vị khách mời, chúng ta cũng biết là đề xuất của Ban Tổ chức Trung ương về việc hợp nhất các đoàn thể chính trị xã hội.
Đặc biệt là hợp nhất 5 tổ chức chính trị xã hội và Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã gây ra rất nhiều những ý kiến trong dư luận.
Ý kiến phản đối có, ý kiến đồng tình cũng có.
Như vậy, bài toán đổi mới đã và đang đặt ra đối với Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội hiện nay.
Có phải là đã phản ánh những bất cập, hạn chế yếu kém của tổ chức này?
Thưa ông Chức.
Tôi thì tôi nghĩ không phải thế.
Mặt trận đã có những cái đóng góp có thể nói là to lớn.
Thế rồi các đoàn thể khác cũng có những cái đóng góp rất to lớn.
Nhưng cái đóng góp to lớn ấy là ở một thời điểm, một hoàn cảnh nó khác.
Còn bây giờ chúng ta có thể nói sau 30 năm đổi mới thì nó yêu cầu mới.
Tôi nhìn nhận cái lần này đề xuất của ban tổ chức có tính đổi mới.
Mà có thể là đang đáp ứng yêu cầu của giai đoạn hai của thời kỳ đổi mới.
Đổi mới đầu tiên là chúng ta đổi mới tư duy, xong nó đổi mới về kinh tế và đổi mới một loạt các vấn đề trong xã hội.
Thế nhưng mà yêu cầu của thời kỳ đổi mới bây giờ sau 30 năm có lẽ đang đặt ra một vấn đề rất lớn.
Đó là đổi mới về tổ chức, có thể nói như vậy.
Thế thì ở đây tôi muốn bàn rộng ra là đổi mới về tổ chức chứ không chỉ đơn giản chỉ là những cái đoàn thể hoặc là mặt trận.
Thế còn cái yếu kém thì không phải yếu kém của một cơ quan mà yếu kém của cái bộ máy ấy.
Cái bộ máy cồng kềnh, cái bộ máy ấy mà chúng ta phải thừa nhận với nhau.
Nếu duy trì thì quả thật có rất nhiều bất cập.
Bất cập đầu tiên đấy là lương, đấy là kinh phí.
Nhưng mà có lẽ là cái đấy là rất lớn, nhìn thấy ngay, không có ai không nhìn thấy cả.
Nhưng việc ấy với con mắt của chúng tôi.
Những người đã qua thực tế.
Nhưng đồng thời cũng là những người làm nghiên cứu.
Tổ chức bộ máy.
Thì vấn đề không chỉ dừng lại ở chuyện kinh phí đâu.
Không phải là nghìn tỷ hay mấy ngàn tỷ đâu.
Mà vấn đề ở chỗ là một bộ máy.
Không hợp lý, một bộ máy cồng kềnh.
Thì không vận hành tốt được.
Thưa ông Hiển, khi mà đề xuất sáp nhập năm tổ chức.
Chính trị xã hội vào trong Mặt trận Tổ quốc Việt Nam được đưa ra cùng.
Với lại ba phương án còn lại của ban tổ chức trung ương.
thì đã có rất nhiều những ý kiến trái chiều đặc biệt là của các đại biểu
Quốc hội họ cũng rất quan tâm đến vấn đề này.
Và khi mà đề xuất này được đưa ra thì trước tiên là áp dụng ở cấp cơ sở.
Và cái đề xuất gộp các tổ chức chính trị xã hội ở cấp cơ sở vào với nhau.
Thì tạo nên rất nhiều những luồng dư luận.
Có ý kiến cho rằng là nếu mà ta làm như vậy thì sẽ làm suy yếu chức năng của các tổ chức này.
Bởi vì mỗi một tổ chức được coi là có một cái nhiệm vụ chính trị riêng.
Tuy nhiên nếu mà không sáp nhập vào.
Chúng ta sẽ vẫn cứ phải gánh một bộ máy cồng kềnh và kém hiệu quả, thậm chí là tụt hậu.
So với lại sự phát triển của kinh tế xã hội.
Ông có ý kiến gì về những cái điều phản biện trái chiều này?
Trước hết là nói về năm.
Các cái phương án mà trong một cái đề tài của ban tổ chức đưa ra thì cá nhân tôi cho rằng là.
Đây là những cái ý tưởng rất là tích cực.
Và rất đáng trân trọng.
Cái này xuất phát từ một cái đề tài khoa học.
Và do những cái nhà khoa học có uy tín và tâm huyết thực hiện.
Thì cũng.
Phải khẳng định trước hết đây là các ý tưởng khoa học.
Thế thì đối với các ý tưởng khoa học này thì tôi thấy rằng.
Phương án nào?
Ưu điểm tích cực.
Và cũng có cái hạn chế của nó.
Tuy nhiên rằng là để nói rằng là.
Đưa phương án nào.
Có thể được ứng dụng trong thực tế thì nó phải.
Trải qua các cái bước tiếp theo.
Ở đây chúng ta cần phải nói rõ rằng giữa.
Các đề tài, ý tưởng trong đề tài khoa học.
Với các cái đề án thực thi là hai câu chuyện khác nhau.
Phương án tôi cho rằng là.
Trước hết nói rộng là các cái phương án này thì.
Tôi cho rằng là.
Các phương án đều là các ý tưởng tốt.
Nhưng mà riêng cái phương án mà như phóng viên nêu.
Tức là cái phương án mà chúng ta.
Năm cái tổ chức này.
Thì ở đây.
Ý tưởng đưa ra là nhằm hai cái mục tiêu.
Và tinh gọn bộ máy.
Và kéo theo đấy là chúng ta có thể giảm được kinh phí.
Đầu tư tiết kiệm được kinh phí.
Và cái mặt thứ hai.
Tăng được cái.
Hiệu lực, hiệu quả hoạt động.
Thế thì muốn đánh giá được rằng là.
Có giảm được kinh phí biên chế.
Giảm được kinh phí, giảm được nhân sự hay không thì nó phải có các cái bằng chứng cụ thể.
Ý tưởng khoa học là như vậy, nhưng mà.
Chúng ta muốn đánh giá được thì phải có những bằng chứng khoa học.
Nếu như chúng ta chỉ là phép dấu cộng.
Chúng ta hợp nhất lại.
Trên trong một cái tổ chức nhưng trong đó vẫn có những cái ban như vậy.
Thì ở phương án này thì cái.
Nó cũng giảm, có thể giảm được người đứng đầu.
Nhưng mà các cái vị trí việc làm, các cái công việc bên trong.
Thì có thể là chưa giảm.
nhưng mà trong trường hợp chúng ta
Theo cái nguyên tắc mà.
Một cơ quan, một tổ chức.
Hay là một cá nhân.
Có thể làm nhiều việc.
Nhưng mà một việc.
Một thì chỉ do một cá nhân, một cơ quan tổ chức.
Chủ trì và chịu trách nhiệm chính.
Nếu mà chúng ta áp dụng theo cái nguyên tắc đấy.
Và chúng ta cơ cấu có tính hệ thống thì rõ ràng cái phương án này sẽ giảm được nhiều.
Kinh phí thì có hai loại kinh phí là kinh phí chi cho bộ máy, cho con người và kinh phí chi cho hoạt động.
Thế thì cũng phải tùy theo cái phương án.
Nếu mà kinh phí mà.
Chi cho hoạt động.
Chúng ta vẫn giữ nguyên cái cách.
Chi như hiện nay.
Chưa biết chừng là có giảm hay không.
Nhưng mà nếu kinh phí chúng ta áp dụng theo cái cơ chế rằng là.
Chúng ta khoán kinh phí.
Và chúng ta giao.
Có cái sản phẩm rõ ràng.
Thì nó sẽ khác.
Nhưng mà chúng xin lưu ý rằng là.
Đây là tổ chức.
Chính trị xã hội.
Và cái hoạt động chính trị xã hội thì.
Thì nó không thể lượng hóa như các cái hoạt động sản xuất kinh doanh.
Đây là cũng là một cái thách thức.
Tôi nghĩ nó khác hơn một chút.
Không phải là bây giờ tôi đang là ủy viên ủy ban.
Mặt trận thì tôi nói như vậy.
Vấn đề ở đây tôi.
Đồng tình với ông Hiển ở chỗ là.
Không chỉ đơn giản.
Mà vấn đề là.
Việc ấy nó có tốt hơn lên hay không?
Thế và hai nữa là.
Phải nghiên cứu kỹ.
Nhưng không thể không làm.
Thế nghiên cứu kỹ là thế nào?
Người ta đã có nghiên cứu khoa học rồi.
Và phải thể nghiệm.
Cái phương án mà bảo rằng là.
Vẫn còn giữ ban nọ ban kia.
Thì tôi cho đấy là lộ trình.
Nhập vào mà không giữ ngay.
Thì sẽ khó.
Nhưng mà sau khi vận hành.
Thì người ta thấy không cần phải cồng kềnh đến thế thì mới giảm dần.
Cái thứ hai nữa là.
Trong cái đổi mới về.
Về tổ chức.
Chắc chắn là những người nghiên cứu của ban tổ chức trung ương.
Và cá nhân tôi.
Là tôi thấy rằng.
Ảnh hưởng ngay trực tiếp.
Cái cuộc sống.
Thậm chí là.
Không phải chỉ là vật chất mà còn là danh dự.
Tôi đang là trưởng.
Tôi đang là cán bộ ở chỗ này.
Tại sao lại xóa đi được?
Cái ban đầu vẫn phải giữ.
Cả số người như vậy.
Thậm chí là số người vẫn còn phải giữ như thế.
Thì như thế là cái số tiền.
Kinh phí mà tính theo cơ học.
Thì nó không giảm đi.
Thế nhưng mà.
Vận hành rồi.
Các cán bộ đã đến tuổi nghỉ hưu rồi thì không tăng nữa. Đúng không ạ?
Cái lộ trình của nó phải rất rõ ràng như thế.
Không tăng nữa.
Thì nó sẽ khác.
Thế còn ban đầu.
Thì bảo hiệu quả ngay.
Chắc cũng không phải dễ.
Nhưng câu chuyện ở đây đặt ra rằng.
Chúng ta giữ cái cũ.
Có được không?
Tôi muốn nhắc đi nhắc lại là giữ cái cũ có được không?
Hay nó đã là bất cập.
Bất cập ghê gớm rồi.
Bất cập nhiều năm nay rồi.
Như vậy đây là một điều cần phải làm ạ.
Cần phải làm, không thể không làm.
Cái chuyện làm thế nào?
Thì tôi tin rằng.
Là nếu như.
Chúng ta cùng nhau đọc kỹ.
Thì mới thấy rằng là.
Nó có lộ trình.
Chứ không ngay lập tức được.
Ví dụ như bây giờ.
Là làm ngay từ cấp thấp.
Cũng có thể đấy là một lộ trình.
Cũng có thể là làm ở cấp giữa, cấp huyện chẳng hạn thế. Làm cấp xã huyện,
Hay là làm thí điểm ở một địa phương nào đấy.
Tôi cho đấy là một lộ trình.
Không thể không bắt đầu.
Và không có việc gì ở trên đời này làm.
Mà nó lại không có một cái trục trặc gì cả.
Chỉ có điều.
Là phải giữ đúng một cái nguyên tắc.
Mà tôi rất đồng tình ý kiến.
Của ông Hiển hay là một số người bây giờ nói.
Cái nguyên tắc.
Là không để cho nhiều người làm cùng một việc.
Hiệu quả rất thấp.
Chồng chéo lẫn nhau.
Mà nên ấy.
Có thể làm được nhiều việc.
Và ăn lương.
Ăn phụ cấp cao hơn.
Như thế thì đấy là xã.
Hội hiện đại.
Cái ý của bác Chức nói rằng là.
Làm có lộ trình.
Tôi rất đồng tình rằng là cái tư tưởng, cái ý tưởng rất là hay.
Cũng phải lường trước ở đây có những cái thách thức rất lớn.
Chúng ta nói là như vậy nhưng mà có những thách thức thế này.
Thách thức này là.
Một là chúng ta.
Giảm về nhân sự.
Giảm về bộ máy.
Có thể dẫn đến.
Cắt giảm kinh phí và tiết kiệm kinh phí, đấy là cái yêu cầu bắt buộc. Bắt buộc.
Nhưng mà cái mâu thuẫn của nó là ở chỗ này là.
Nhưng anh phải tăng hiệu quả.
Cái câu chuyện là giữa giảm bộ máy và tăng hiệu quả.
Hai câu chuyện này Vâng. Vấn đề là giảm nhưng có tăng hiệu quả hay không? Và.
Đầu tiên là cái này này.
Là chúng ta có.
Tuyển được nhân sự.
Là cái người có năng lực làm việc.
Cho cái khối này không?
Đừng làm cái gì.
Ngay lập tức.
Có lộ trình.
Tôi muốn nhấn mạnh lộ trình là như thế.
Thậm chí kể cả.
Quy mô có thể làm.
Chứ không phải làm đồng loạt.
Trên nguyên tắc.
Bất di bất dịch.
Một là phải đổi mới.
Cái thứ hai.
Như là ông Hiển đã nói đó.
Là một người làm được nhiều việc.
Chứ không phải là nhiều người.
Cùng làm một việc.
Rồi báo cáo thành tích.
Các cơ quan đơn vị đều báo cáo thành tích một cái thành tích kia thôi.
Nhưng phải đến hàng chục.
Cái đơn vị đều báo cáo cái thành tích ấy.
Có một vấn đề đặt ra, tức là khi mà chúng ta sáp nhập lại.
Thì liệu cái số người dôi dư đó sẽ đưa đi đâu?
Hay là lại chuyển từ cơ quan này sang cơ quan khác.
Và một cái ý thứ hai mà ông Trước có nói là tức là bây giờ chúng ta tìm những người mà một người làm được nhiều việc.
Tuy nhiên, những người có năng lực như vậy thì liệu chúng ta có tìm được không ạ?
Thưa ông Hiền, ý kiến ông thế nào ạ?
Đây là một cái thách thức rất lớn.
Cái này không chỉ đối với lại các cái.
Cơ quan của mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội mà ngay đối với lại các cái cơ quan nhà nước.
Đây cũng là một cái vấn đề.
Mà chúng ta.
Thực ra rằng là.
Các cơ quan chức năng cũng đã đưa ra rất là nhiều giải pháp.
Đưa ra rất nhiều giải pháp nhưng mà.
Thực sự rằng là.
Để mà chúng ta chọn được người thực tài thì nó đòi hỏi rất nhiều yếu tố khác nhau.
Thứ nhất là ngay trong cái hệ thống thang bảng lương của chúng ta cũng vậy.
Cũng phải có thay đổi.
Chúng ta không thể giữ mãi cái hệ thống thang bảng lương hiện nay.
Việc trả lương nó phải là.
Thực sự khoa học và nó phù hợp với lại cái vị trí việc làm.
Hiện nay thì chúng ta cũng phải thay đổi.
Và cái cách thức mà chúng ta.
Sử dụng người lao động.
Cách thức sử dụng lao động.
Hiện nay là.
Chúng ta có một cái nguyên tắc này.
Đã là rất khó.
Nhưng mà cho ra nó còn khó hơn vào.
Đây là một cái mà.
Không thực sự rằng là.
Đáng ra là trong một cái.
Nền kinh tế thị trường.
Thì các cái vị trí lao động.
Các cái việc tuyển dụng giữa cơ quan nhà nước.
Khối tư nhân là nó phải có cái sự liên thông.
Nó phải trên những cái mặt bằng mà.
Làm sao để mà người lao động là.
Người ta có thể lựa chọn các vị trí việc làm.
Và cái người sử dụng lao động.
Là cũng có thể là.
Chọn được cái người làm việc.
Phù hợp. Nhưng mà tôi thấy là không phù hợp, tôi cũng có những cái thẩm quyền để mà tôi.
Lựa chọn những người khác.
Theo con số thống kê.
Ngân sách dự toán chi cho tổ chức chính trị xã hội, tổ chức xã hội nghề nghiệp 10 năm.
hai nghìn sáu đến hai nghìn mười sáu
Mức chi cho các trung ương hội của tổ chức chính trị xã hội.
Cũng như các trung ương hội khối.
Các tổ chức xã hội, nghề nghiệp.
Đã tăng gấp hơn 3 lần trong 10 năm qua.
Từ năm 2006 đến năm 2015.
Vấn đề chính.
Là vấn đề tinh giản bộ máy như thế nào.
Để cái bộ máy đó.
Có hiệu lực hiệu quả hơn.
Tránh sự chồng chéo.
Theo dự toán chi ngân sách trung ương năm hai nghìn hai mươi.
Tổng chi cho các cơ quan trung ương của 6 tổ chức chính trị xã hội.
Tới khoảng 1.500 tỷ đồng.
Trong khi đó, năm 2000.
Dự toán chi ngân sách cho 6 tổ chức chính trị xã hội.
Nhưng vẫn lên đến hơn 1.000 tỷ đồng.
Trong khi đó, dự toán chi của các cơ quan ngang bộ như Thanh tra Chính phủ.
Ủy ban dân tộc.
Thì mức ngân sách chi cho Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh, Hội Nông dân Việt Nam còn lớn hơn.
Liên quan đến.
Luật Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thì đã quy định.
Rất rõ là từng cái tổ chức một.
Thì muốn làm như thế.
Phải tính đến cái chuyện.
Sửa đổi hiến pháp.
Sửa đổi luật Mặt trận Tổ quốc Việt Nam nào.
Là một cái.
Rất là khó.
Đáng chú ý trong khoản ngân sách được phân bổ.
Các tổ chức chính trị xã hội chủ yếu sử dụng để chi đầu tư phát triển.
Và chi thường xuyên.
Trong đó có lương, chi phí quản lý hành chính.
Ông nghĩ gì về số tiền ngân sách?
Mà chúng ta phải chi cho hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cũng như là của các tổ chức đoàn thể xã hội?
đoàn thể chính trị
Trước hết thì nói rằng là lớn hay không lớn.
Thì ta phải so với cái hiệu quả.
Ta phải so với cái hiệu quả và cũng như là so với lại.
Cái nguồn thu ngân sách mà chúng ta có được.
Cái hiệu quả để đánh giá cái hiệu quả của hoạt động của các tổ chức chính trị xã hội là một việc không hề đơn giản.
Đây tôi vẫn nhấn mạnh rằng đây là cái hoạt động.
Là mang tính chất chính trị.
Và cái thứ hai nữa là.
Đánh giá rằng nó lớn hay không lớn thì lại so với lại cái.
Cái khối ngân sách, cái nguồn thu của ngân sách chúng ta đạt được.
Thế thì tôi thì cũng chưa có được những cái số liệu chi tiết nhưng mà.
Cái hiện trạng như hiện nay tôi cho rằng là một cái con số là cũng là tương đối lớn.
Kinh phí lớn ấy.
Là bởi vì chúng ta cả cái bộ máy này.
Chi kinh phí nó quá lớn vì nó quá cồng kềnh.
Lớn nhưng mà đến thử hỏi mỗi người được hưởng bao nhiêu.
Thì bây giờ cán bộ cơ quan nhà nước ở phường.
Người ta chỉ được có 2-3 triệu.
Thậm chí bốn.
Nhiều từ được.
Thế người ta có sinh hoạt, người ta có đầy đủ trong ấy.
Cái điều kiện sinh hoạt hiện nay.
Mà với cán bộ của cấp phường.
Chỉ 3 triệu, 4 triệu.
Có được không?
Cán bộ đoàn thể cũng thế.
Câu chuyện lại trở về với cái việc mà ban tổ chức trung ương muốn đổi mới.
Muốn tinh giản bộ máy mà đây là đảng.
Nghị quyết của Đảng.
Cho nó hoàn toàn đúng đắn.
Ở cái chỗ này thì bác có nói rằng là liên quan đến là cái chi thì chúng ta cũng phải xem cái cơ cấu chi.
Thì theo cái số liệu như là.
Các cái thông tin đại.
Thống đưa ra thì.
Chúng ta thấy rằng cái chi chúng ta chi cho bộ máy về con người.
Phần lớn chi cho bộ máy của con người thì đương nhiên là cái chi cho hoạt động có.
Thì cái chỗ đấy thì nó cũng phản ánh rằng là.
Khi mà không có chi cho hoạt động thì đương nhiên là.
Vâng, thưa ông Hiển.
Trong số 4 phương án đưa ra của Ban Tổ chức Trung ương thì phương án mà sáp nhập 5 tổ chức chính trị đoàn thể xã hội.
Vào trong mặt trận Tổ quốc là phương án mà.
Được quan tâm nhất cũng như là gây ra nhiều tranh cãi nhất.
Và có phải chăng theo ông có kỳ vọng rằng đây là một cái phương án mà sẽ làm.
Tinh giản được biên chế cũng như là tiết kiệm được ngân sách của nhà nước.
Cái chỗ này thì như trên tôi đã nêu rằng là.
Muốn tinh giảm bộ máy thì nó phải liên quan đến những cải cách cụ thể.
Thứ nhất là về bộ máy thì.
Là chúng ta phải bố trí cái vị trí việc làm như thế nào.
Và cái tổ chức bộ máy nó phù hợp, thay đổi là cái chức năng.
Cái chức năng chúng ta cũng không.
Chức năng thì có thể giữ nguyên nhưng nhiệm vụ chúng ta đừng quá ôm đồm.
Nếu chúng ta vẫn cứ chạy hàng ngang với một cái nhiệm vụ.
Cái gì chúng ta cũng nói rằng cả hệ thống làm.
Rồi cuối cùng là cái gì cũng có cái vai trò của các cái tổ chức này thì tôi cho rằng là.
Như vậy nó không đúng.
Mà chúng ta.
Cũng phải sắp xếp lại cái hoạt động.
Để làm sao là.
Người ta làm những cái việc mà nó.
Vừa phải thôi.
Vừa phải với năng lực và nó hiệu quả.
Đáp ứng yêu cầu bây giờ. Vâng, hiện thực bây giờ. Đấy.
Nếu cộng tất cả chức năng nhiệm vụ của 5 cơ quan đoàn thể này lại.
Cộng một cái cơ học như thế.
Thì nó không ra.
Tôi đồng tình với ý kiến là.
Phải xem lại.
Cái chức năng nhiệm vụ.
Cái tổ chức.
Chính trị xã hội.
Tôi đã đến một số địa phương thì tôi thấy có một thực tế là có những nơi mà chỉ có dăm ba cựu chiến binh cũng có hội cựu chiến binh.
Có những nơi đoàn thanh niên chỉ có độ khoảng một vài người hoạt động lèo tèo thì cũng vẫn có đoàn thanh niên.
Và điều đáng lưu ý là so với những cái nơi mà hoạt động đoàn thanh niên rầm rộ và.
Có nhiều vấn đề và phức tạp hơn, địa bàn rộng hơn.
Cũng chỉ có từng đấy người và rất thiếu người.
Thì như vậy là cái cơ chế đã khiến cho những cái nơi mà cần nhân sự trong đoàn thanh niên chẳng hạn.
Họ sẽ không thể thu hút hoặc không thể tăng thêm nhân sự bởi vì họ.
Họ hết ngân sách.
Họ hết biên chế rồi.
Còn những nơi khác thì họ lại thừa.
Như vậy là cái sự bất cập này đã diễn ra tại rất nhiều địa phương trong một quãng thời gian rất dài.
Và nguyên chi phí cho hoạt động như thế này đã chiếm 85.
Đến 90% so với kinh phí.
Của ngân sách nhà nước.
Mà trong khi đó thì.
Chiếm đến 90% rồi thì.
Cái dư địa cho những hoạt động khác thì gần như là không còn, do vậy là hiệu quả không thể nói là tốt được.
Cái phóng viên nêu là một cái thực trạng tôi cho rằng là.
Cũng tương đối phổ biến.
Nó không phải là tất cả, nhưng mà tôi cũng đã nghe ở nhiều nơi và tôi cho rằng là.
Đúng là cái đổi mới của chúng ta, ngoài cái việc ấy mà tôi đồng tình với lại bác Chức và phóng viên rằng là chúng ta không phải để là.
Cộng một phép cộng cơ học.
Ngoài cái việc chúng ta.
Cơ cấu lại cái tổ chức bộ máy phù hợp với lại cái chức năng nhiệm vụ mới.
Kể cả cái phương pháp.
Cấp kinh phí chúng ta cũng phải thay đổi.
Và ở đây đặc biệt là chúng ta không được phép đồng phục.
Đồng phục ở đây có nghĩa rằng là.
Cứ ở đâu có đơn vị hành chính.
Xã, cấp phường là chúng ta đồng phục là cũng có đầy đủ như vậy mà nó phải phù hợp với thực tế.
Chính cũng giống như chính quyền đô thị khác.
Nông thôn khác và hải đảo miền núi khác.
Thì cái cơ cấu tổ chức của các cái tổ chức chính trị chúng ta cũng phải cho nó phù hợp với thực tế.
Và cái điều này rằng.
Không nhất thiết rằng là.
Ở Hà Nội.
Thì một cái bộ máy cấp cơ sở.
Là gồm các bằng này các cái vị trí công tác.
Ở một cái tỉnh miền núi.
Như Hà Giang cũng phải như vậy.
Thì tôi cho rằng là cái này chúng ta cũng phải.
Có một cái đổi mới.
Sự linh hoạt và sáng tạo.
Nhưng mà ở cấp cơ sở thì chẳng nhẽ nơi khác có từng này ban bệ mà.
Chỗ này lại không có thì.
Cái chữ trả nhẹ đấy.
Nó cũng hạn chế.
Chẳng nhẽ huyện mình lại không đủ các ban bệ đúng không ạ?
Tất cả những điều.
Ấy là điều đòi hỏi.
Một cái nhận thức của chúng ta.
Và một cái quyết tâm mang tính.
Chính trị của chúng ta.
Thử hỏi xem có đơn vị nào, có cơ quan nào bảo.
Không thiếu người không?
Ai cũng kêu là thiếu.
Nhưng mà thực ra là đang thừa.
Ai cũng kêu rằng.
Có đơn vị nào vào.
Chỗ chúng tôi sao mà tiền nhiều thế?
Tôi có thể khẳng định là không có.
Chỗ nào cũng thấy thiếu.
Mà hình như là.
Nguyên chi lương xong.
Đã gần hết rồi.
Thế thì lấy đâu ra tiền để mà hoạt động? Đúng không ạ?
Câu chuyện ở đây tôi muốn nhấn mạnh lại.
Là phải ủng hộ cái mới.
Cái mới có lộ trình.
Cái mới có ý tưởng.
Cái mới có.
Quyết tâm chính trị rất là rõ ràng.
Chứ không phải.
Hôm nay làm thế này.
Hôm nay nhập vào mai lại tách ra.
Rất nguy hiểm.
Thì cái đấy lại tốn kém hơn là cứ để nguyên.
Cho nên cái phương án 1 nó còn thêm một cái nữa, tôi về nhà tôi đọc kỹ.
Hoàn toàn không được.
Đối với các tổ chức chính trị.
Bởi vì họ tự chủ.
Kinh phí bằng cách nào?
Họ tự.
Không thể xã hội hóa được.
Không đi xã hội hóa những cái nhiệm vụ ấy là nguy hiểm lắm.
Chỉ có vận động nhau cùng làm thôi.
Chứ vận động nhau làm để lấy tiền thì.
Lại là chuyện khác hoàn toàn.
Thưa quý vị và các bạn.
Đề xuất trên của Ban Tổ chức Trung ương mới chỉ là đề xuất gợi mở.
Được đưa ra.
Song trên thực tế.
Một địa phương đã từng gặp rất nhiều sự phản đối khi triển khai việc nhất thể hóa.
Sau đây chúng ta cùng đến với một phóng sự ngắn ghi nhận tại Quảng Ninh.
Quảng Ninh là tỉnh đi tiên phong trong việc nhất thể hóa một loạt các chức danh từ cấp xã tới huyện.
Đồng thời sáp nhập một số phòng ban, đơn vị hành chính sự nghiệp cấp huyện.
Trong đó nổi bật lên mô hình nhất thể hóa bí thư kiêm chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp huyện ở Cô Tô, Tiên Yên.
Quyết tâm này của Quảng Ninh không chỉ tiết kiệm chi thường xuyên từ ngân sách mỗi năm hàng trăm tỷ đồng.
Mà còn đang tạo ra một bộ máy hoạt động gọn nhẹ, hiệu quả, thông suốt.
Cùng với việc nhất thể hóa một loạt các chức danh.
Quảng Ninh cũng đã sáp nhập một số các đơn vị sự nghiệp mà về cơ bản có nhiệm vụ chức năng tương đồng.
Đề án 25 của tỉnh Quảng Ninh cũng là một cái bước đột phá trong việc cải cách hành chính.
Chúng tôi cho đây là một cái bước đột phá như vậy.
Và với cái việc mà sáp nhập cái hai cơ quan trạm thú y và trạm bảo vệ thực vật về phòng nông nghiệp.
Thì nó cũng có cái rất thuận lợi trong tác chỉ đạo chung về lĩnh vực phát triển nông lâm ngư nghiệp trên địa bàn huyện.
Tuy nhiên là sau khi mà sáp nhập vào thì đương nhiên là một nhà có hai cửa.
Một cửa về trạm về lĩnh vực thú y, một cửa về lĩnh vực bảo vệ thực vật. Thế như vậy là.
Cùng một thủ trưởng chỉ đạo với lại các cái cơ quan này thì.
Nó sẽ giảm bớt được trong cái việc mà hàng năm cứ phải phối hợp giữa ba cơ quan lại.
Mặc dù không có chương trình phối hợp nhưng mà vẫn thường xuyên làm việc với nhau hàng ngày.
Thế đến bây giờ mà chúng ta thực hiện cái đề án 25 sáp nhập vào một thì nó rất thuận lợi.
Trong công tác chỉ đạo.
Và công tác quản lý nhà nước thì nắm bắt nhanh hơn.
Phải chỉ đạo nhanh hơn về tình hình.
Về công tác bảo vệ thực vật.
Cũng như là công tác thú y.
Tuy đến nay chưa có đánh giá tổng kết chính thức về vấn đề trên.
Nhưng qua thực hiện cho thấy.
Ngoài việc tiết kiệm chi tiêu.
Còn tạo ra một bộ máy gọn nhẹ, hiệu quả.
Bởi có khá nhiều cơ quan ở bên chính quyền và bên đảng có những chức năng nhiệm vụ giống nhau.
Để đạt được điều này.
Quảng Ninh cũng đã phải trải qua nhiều cuộc tranh luận nảy lửa từ các cấp.
Để thay đổi ý thức, tạo sự đồng thuận trong người dân.
Ngay cả trong nội bộ.
Chúng tôi là cái bộ phận mà liên quan đến việc biên tập đề án ấy.
Cũng có những cái tranh luận rất là nảy lửa.
Để bảo vệ các phương án khác nhau.
Thế nhưng mà.
Trong quá trình vận hành.
Vừa làm vừa rút kinh nghiệm.
Có điều là.
Nó phải có lộ trình thực hiện.
Chứ không phải là.
Hợp nhất là hợp nhất một cái rổ.
Và cũng không phải.
Như thế tức là ta đem cộng hai lại.
Có các cái.
Tính toán đầy đủ cả về.
Cả về cơ cấu tổ chức bộ máy.
Và còn phải có lộ trình để giải quyết những con người.
Nó còn liên quan đến đời sống.
Đến miếng cơm manh áo.
Cho nên không.
Không phải là một cái việc dễ.
Tỉnh Quảng Ninh được coi như là.
Là một trong những địa phương thành công trong việc này.
Thưa ông Hiển.
Hiệu quả mà tỉnh Quảng Ninh đạt được từ việc nhất thể hóa một số chức danh đã minh chứng cho quyết tâm dám cải cách, dám làm, dám thay đổi của tỉnh này.
Thực tế thì hiện nay một số địa phương.
Các tổ chức đoàn thể bị ràng buộc.
Và một cơ chế quản lý đã lỗi thời, hạn hẹp.
Và có rất nhiều bất cập.
Tạo nên một cái bộ máy quan liêu.
Và hoạt động hiệu quả rất là kém.
Ông có cho rằng là nếu chúng ta không mạnh dạn thay đổi thì bằng cách này hay bằng cách khác.
Chúng ta sẽ vẫn lại chỉ có những bộ máy cũ kỹ và không bắt kịp được với lại sự thay đổi của.
Kinh tế cũng như là xã hội của đất nước.
Cái này nó.
Nó không phụ thuộc.
Vào tôi hay cũng không phụ thuộc vào anh mà nó phụ thuộc vào cái nhu cầu phát triển.
Đã đến lúc chúng ta phải thay đổi.
Tại cái thời điểm này.
Chúng ta đề xuất.
Và tại cái thời điểm này.
Tôi cũng cho rằng các cái cơ quan chức năng.
Thực sự tích cực.
Có trách nhiệm.
Thực sự đi đến.
Có bằng chứng khoa học.
Để chúng ta.
Có một cái.
Cái số lượng người dôi dư sau khi sáp nhập thì họ sẽ đi đâu ạ?
Có lẽ rằng đây là một câu hỏi rất là khó.
Nếu làm như thế.
Thì không gọi là đổi mới. Tôi.
Tôi có thể nói như vậy.
Mà làm như thế tức là không có kỹ lưỡng gì về mặt con người cả.
Không ai bị đẩy ra đường.
Trong cái cuộc đó.
Thì nó mới được.
Thế thế nào gọi là đẩy ra được?
Nếu như thật sự.
Do yêu cầu của sự nghiệp đổi mới.
Mà người ta không còn cái việc ấy.
Thì người ta phải được hưởng.
Cái chế độ chính sách như thế nào để đúng mức.
Cái thứ hai nữa là.
Câu chuyện không phải ngay lập tức.
Giảm đi luôn.
Không phải thế.
5 năm sau, 10 năm sau.
Không còn cái 11.
Người đấy nữa.
Đấy mới là làm.
Làm tổ chức một cách.
Nghiêm túc chứ.
Vậy thì theo quan điểm của ông Hiển.
Dưới góc nhìn từ một đại biểu Quốc hội.
Ông cho rằng là cái bước cải tổ đầu tiên chúng ta nên làm là gì?
Làm sao cho hiệu quả nhất ạ?
Bên cạnh cái đầu tiên là chúng ta phải.
Sắp xếp lại các cái nhiệm vụ và xác định.
Trong cái thời điểm này.
Đâu là những nhiệm vụ trọng tâm.
Và tôi cũng cho rằng là.
Tôi vẫn nhấn mạnh rằng là.
Cái chức năng.
Cái nhiệm vụ về.
Giám sát phản biện xã hội.
Phải được coi là một trong những nhiệm vụ quan trọng bên cạnh cái chức năng.
Chung của cái hệ thống chính trị.
Và quan trọng là chúng ta phải dám làm và mạnh dạn thay đổi nó.
Tôi thì tôi hãy quan triệt Trung ương 6 mà thậm chí là gì?
Từng cơ quan.
Từng bộ phận đã quán triệt Trung ương 6 như thế nào.
Cái gì được và cái gì chưa được.
Thì nó mới ra chứ.
Thì nó mới ra cái thống nhất ý chí hành động.
Ủng hộ tinh thần là.
Làm và làm.
Và tôi nghĩ rằng để cho việc thực hiện được thành công thì mỗi một cơ quan đoàn thể.
Có một cái sự nghiêm túc.
Nhìn nhận cũng như là đề xuất những phương án cho phù hợp nhất.
Đối với cơ quan đoàn thể của mình cũng như là tại địa phương của mình.
Và quan trọng là phải dám làm.
Và tôi cũng rất là hy vọng là qua chương trình hôm nay thì những ý kiến hết sức là quý giá và tâm huyết của các vị khách mời sẽ
Sẽ được lắng nghe và cũng là sẽ.
Đây cũng là một trong những tiếng nói góp phần.
Quanh việc đổi mới và sáp nhập các đoàn thể chính trị xã hội.
Và chúng tôi xin được trân trọng cảm ơn ông Nguyễn Viết Chức.
Và ông Nguyễn Văn Hiển.
Đã dành thời gian đến với chương trình Bàn tròn của Truyền hình Nhân dân hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn.
Tổ chức, sắp xếp lại bộ máy nhà nước là yêu cầu cấp bách được đặt ra trong thời gian qua.
Đặc biệt là sau Hội nghị Trung ương 6 khóa 12 về tiếp tục đổi mới, sắp xếp, tổ chức lại bộ máy của hệ thống chính trị.
Hợp nhất, sáp nhập hay tự chủ hoạt động để nâng cao hiệu quả hoạt động cơ quan tổ chức.
Cũng chỉ nhằm mục đích tinh gọn một cách hiệu quả, chất lượng.
Thiết nghĩ mỗi cơ quan nên lựa chọn hướng đi của mình.
Để hoạt động này ngày càng đúng và trúng mục đích đề ra.
Tránh tình trạng thành lập cho có, cho đủ ban bệ.
Thưa quý vị và các bạn.
Chương trình Bàn tròn phát sóng lúc 15 h ngày Chủ nhật.
Phát lại vào lúc 15 h thứ ba.
mười chín giờ mười năm ngày thứ bốn và mười giờ thứ sáu hàng tuần trên kênh truyền hình nhân dân
Quý vị cũng có thể xem trên trang web.
Nhândântv vn.
Và trên YouTube Truyền hình Nhân dân.